Chúng tôi xin chuyển sang tin tức tại Khánh Hòa.
Chiều ngày 3 tháng 4, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Khánh Hòa.
Đã có công điện về việc chủ động ứng phó với diễn biến mưa lớn.
Theo bản tin dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Hiện nay áp cao cận nhiệt đới đang có xu hướng lấn về phía Tây.
Áp cao lạnh lục địa có cường độ suy yếu chậm.
Dự báo, do ảnh hưởng của đới gió đông của rìa áp cao cận nhiệt đới lấn về phía Tây.
Kết hợp với rìa Tây Nam lưỡi áp cao lạnh lục địa.
Nên từ gần sáng mùng 4 tháng 4 đến ngày mùng 6 tháng 4, khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa.
Và phía đông Tây Nguyên có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Để chủ động ứng phó với diễn biến mưa lớn có nguy cơ ảnh hưởng đến tỉnh Khánh Hòa.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh này.
Đã đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các huyện, thị xã, thành phố và các sở ban ngành đơn vị khẩn trương thực hiện các nội dung sau.
Tiếp tục tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết, mưa lũ.
Chỉ đạo triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời nhằm đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các huyện, thị xã, thành phố ven biển phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiếp tục theo dõi các bản tin cảnh báo, dự báo và diễn biến gió mạnh, sóng lớn trên biển.
Đồng thời, thông báo kịp thời cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Neo đậu tại các khu tránh trú biết để chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện, thị xã, thành phố.
Chủ động bố trí trực ban 24 trên 24 giờ.
Theo dõi diễn biến tình hình thời tiết, mưa lũ để kịp thời tham mưu, triển khai các biện pháp ứng phó.
Bên cạnh đó, chỉ đạo các địa phương kiểm tra giả soát các khu vực sung yếu có nguy cơ ảnh hưởng của mưa lũ lớn.
Đặc biệt là khu vực dân cư sinh sống tại vùng đồi núi có nguy cơ sạt lở đất, lũ quét, lũ ống.
Để chủ động thông tin, cảnh báo đến người dân về tình hình mưa lũ lớn có nguy cơ xảy ra.
Chủ động bố trí lực lượng sẵn sàng triển khai sơ tán dân ra khỏi các khu vực sung yếu nguy hiểm.
Tổ chức thống kê số lượng tàu thuyền tại các khu vực neo đậu, lồng bè nuôi trồng thủy sản trên các vùng biển.
Chủ động triển khai các biện pháp ứng phó, sơ tán dân khi có tình huống mưa lũ, sóng lớn ảnh hưởng đến địa bàn tỉnh.
Trong công điện cũng yêu cầu các địa phương, đơn vị tiếp tục kiểm tra, thống kê, đánh giá tổng hợp tình hình thiệt hại do đợt mưa lớn gây ra.
Để báo cáo theo đề xuất của Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét hỗ trợ theo quy định, huy động lực lượng hỗ trợ kịp thời người dân khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ gây ra.
Các đơn vị quản lý hồ chứa tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ, theo dõi diễn biến thời tiết, mưa lũ để vận hành điều tiết hồ chứa.
Nhằm đảm bảo tích nước phục vụ sinh hoạt, sản xuất, vừa đảm bảo an toàn công trình hồ chứa, hạn chế ngập lụt hạ du khi có mưa lũ lớn xảy ra.
Các đơn vị cứu hộ cứu nạn và các địa phương sẵn sàng lực lượng, phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.